Công an tp Hcm đang tạm giữ hàng chục thùng tân dược gồm thuốc trị viêm loét đại tràng.
Thuốc điều trị đái tháo đường, thuốc điều trị tiểu đường, thuốc điều trị tim mạch trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Theo đó, vào sáng ngày 9 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tp Hcm đã bắt quả tang Phù A Sáng điều khiển xe ô tô vận chuyển 9 thùng tân dược.
Lưu thông trên đường Võ Văn Khối, quận Gò Vấp, khám xét khẩn cấp nơi ở của Sáng.
Phát hiện và tạm giữ hơn 15 thùng tân dược khác.
Phù A Sáng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số thuốc trên.
Tổng cộng tạm giữ 24 thùng tân dược.
Sáng khai nhận số thuốc tân dược này có nguồn gốc từ nước ngoài.
Được Sáng nhập về phân phối tiêu thụ tại tp hcm.
Tổng số tân dược này trị giá khoảng